Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Hà Nội vào chiều nay.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Ngô Văn Quý yêu cầu đẩy nhanh tiến độ xét nghiệm PCR.
Cho người từ Đà Nẵng hoàn thành trước ngày 20 tháng 8.
Theo Sở Y tế Hà Nội, tính đến 14 giờ ngày 14 tháng 8 đã xét nghiệm PCR cho trên 26.000 người.
Về từ Đà Nẵng từ ngày 15 tháng 7, trong đó trên 18 người âm tính.
Trong ngày 15 tháng 8, thành phố sẽ bổ sung thêm 15.000 que lấy mẫu và ống môi trường.
Đề nghị Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cung cấp khoảng 10.000 mẫu một ngày để đáp ứng tiến độ.
Ông Ngô Văn Quý cũng nhấn mạnh, ca bệnh 867 tại Hải Dương chưa xác định rõ được nguồn lây.
Và không có mối liên quan đến ổ dịch tại Đà Nẵng. Điều này sẽ đặt ra khó khăn trong việc kiểm soát dịch bệnh.